Thưa quý vị và các bạn, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 22 tháng 4 đã đến tòa án ở Manhattan.
Thành phố New York, dự phiên phát biểu mở đầu của vụ xét xử hình sự đầu tiên đối với một cựu tổng thống Mỹ.
Vụ xét xử ông Donald Trump diễn ra chưa đầy 7 tháng trước khi ông bước vào cuộc tranh cử.
Cùng đối thủ cũ là đương kim Tổng thống Joe Biden.
Tuần trước, các luật sư đã hoàn tất việc tuyển chọn 12 thành viên bồi thẩm đoàn.
Những người sẽ quyết định có buộc tội bị cáo hay không.
Trong phiên tòa, thẩm phán nghe luật sư của bên công tố và bên bị cáo đưa ra các lập luận định hình quan điểm về vụ án.
Các luật sư tóm tắt cho bồi thẩm đoàn những điểm quan trọng và lập luận.
Tạo ra cái nhìn sơ bộ về vụ án và các vấn đề mà họ sẽ nêu ra trong quá trình xét xử.
Sau khi thẩm phán John Merchan phát biểu mở màn.
Phía công tố nói sẽ trình bày trong khoảng 40 phút.
Trong khi bên biện hộ cho bị cáo cho hay sẽ phát biểu trong 25 phút.
Phiên tòa xét xử hình sự cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump ở New York chỉ mới khởi động.
Nhưng đã nêu bật những thách thức trong việc tách biệt bồi thẩm đoàn khỏi các nền tảng xã hội.
Theo hãng tin Reuters, để giữ cho phiên tòa xét xử công bằng và các bồi thẩm viên được an toàn trước các âm mưu đe dọa.
Hoặc tác động từ việc đưa tin và bình luận trên mạng xã hội.
Danh tính của các bồi thẩm viên này phải được giữ bí mật.
Chỉ có một số ít người được biết đến tên họ.
Bao gồm ông Trump, các luật sư và công tố viên.
Bên cạnh đó, thẩm phán John Merchan cũng sẽ sớm cấm các hãng tin truyền thông.
Đưa tin về nghề nghiệp của những bồi thẩm viên tiềm năng.
Trước đó, một bồi thẩm viên chia sẻ cô cảm thấy bị đe dọa.
Sau khi một số thông tin cá nhân của mình được công khai.
Mặc dù có thể kiểm soát được bồi thẩm đoàn.
Nhưng thẩm phán John Merchan gần như không có khả năng kiểm soát những gì được phần lớn.
Người dùng đăng trên mạng xã hội.
Dựa theo nghiên cứu của Pew Research vào năm 2000.
Người trưởng thành ở Mỹ.
Sở hữu điện thoại thông minh và trực tuyến hàng ngày.
Cựu Tổng thống Trump là người có sức ảnh hưởng trên mạng xã hội.
Ông sở hữu hàng triệu người theo dõi trực tuyến.
Sau khi ông thất bại trong cuộc bầu cử năm 2020 trước Tổng thống Biden.
Trên mạng xã hội đã xuất hiện những lời đe dọa tấn công những người làm công tác bầu cử.
Trong vụ xét xử hình sự đầu tiên của ông Trump.
Bồi thẩm đoàn gồm 12 thành viên chính thức và 6 người dự bị.
Christina Marinakis, giám đốc điều hành của công ty tư vấn xét xử Immersion Legal.
Cho biết hàng loạt tiêu đề và thông báo trên mạng xã hội của các bồi thẩm viên.
Là một vấn đề lớn trong các vụ án của bà.
Phía công tố cáo buộc ông Trump che đậy việc trả tiền cho một ngôi sao khiêu dâm.
Đánh lừa cử tri khiến họ bỏ phiếu cho ông trong cuộc bầu cử năm hai nghìn hai mươi.
Khi phiên tòa bắt đầu, thẩm phán John Merchan tuyên bố.
Các công tố viên có quyền hỏi ông Trump về hai vụ án khác.
Một vụ liên quan đến việc ông đã khai khống giá trị tài sản bất động sản của mình.
Và một vụ khác buộc ông phỉ báng.
Nhà văn E. Jean Carroll sau khi bà tố cáo ông có hành vi đồi bại với mình.
Thẩm phán cũng quyết định cho phép phía công tố đưa cho bồi thẩm đoàn văn bản.
Ghi lại những lời bình luận thô tục của ông Trump trong chương trình Access Hollywood.
Phía công tố sau đó được quyền phát biểu trước.
Trước bồi thẩm đoàn 12 người, ông Trump bị cáo buộc đã làm giả hồ sơ kinh doanh.
Để che đậy khoản tiền 130.000 đô la Mỹ trả cho ngôi sao phim khiêu dâm Stormy Daniels.
Theo phía công tố, mục đích của ông Trump là để bưng bít việc ông qua lại tình ái với.
Daniels hồi năm 2006, không lộ ra trước cuộc bầu cử năm 2016, gây bất lợi chính trị cho ông.
Các công tố viên còn cáo buộc ông Trump đã cố gắng ngụy tạo khoản thanh toán.
420.000 usd cho luật sư riêng dưới dạng dịch vụ pháp lý.
Tuy nhiên, trong thực tế, số tiền này là khoản trả cho luật sư để bịt miệng bà Daniels.
Cũng theo phía công tố, các hành động che đậy của ông Trump và đồng mưu.
Là vi phạm luật bầu cử khi lừa dối cử tri, qua đó phá hoại cuộc bầu cử năm hai nghìn hai mươi.
Ông Trump đã đánh bại đối thủ Hillary Clinton.
Và đắc cử tổng thống trong năm 2024.
Trước khi phiên tòa bắt đầu, ông Trump đã lên án vụ việc là can thiệp bầu cử.
Nhằm làm chệch hướng nỗ lực tranh cử vào Nhà Trắng năm 2024 của ông.
Ông Trump tuyên bố đây là một ngày rất buồn ở nước Mỹ.
Thay vì đến Pennsylvania, Georgia và nhiều nơi khác để vận động tranh cử.
Giờ tôi lại phải ở đây.
Đây là một cuộc săn lùng phù thủy và thật đáng xấu hổ.
Nó lại xuất phát từ Washington.
Ông Trump cũng phủ nhận mọi cáo buộc, nhấn mạnh các khoản chi là đúng luật.
và rằng ông không có quan hệ
Không có quan hệ ngoài luồng với cựu người mẫu McDougal.
Theo hãng thông tấn AFP, phiên tòa ở New York dự kiến kéo dài khoảng 6 đến 8 tuần.
Khiến ông Trump có thể mất 4 ngày mỗi tuần cho việc hầu tòa.
Thay vì vận động cử tri cho chiến dịch trở lại Nhà Trắng.
Phía công tố dự kiến sẽ gọi ít nhất 20 nhân chứng cho phiên tòa.
Theo nhóm luật sư của ông Trump.
Cựu công tố viên Bennett Gershman hiện là giảng viên tại Đại học Peace.
Phát biểu rằng đây có thể là khởi đầu của phiên tòa giật gân nhất trong lịch sử nước Mỹ.
Mỗi ngày chúng ta sẽ nghe thấy những lời khai có thể gây tổn hại cho ông Trump.
Nhiều người ở châu Âu lo lắng rằng ông Donald Trump có thể đắc cử tổng thống Mỹ.
Nhiệm kỳ 2 trong bầu cử sắp tới, kéo theo việc Mỹ chấm dứt sự ủng hộ.
Dành cho Ukraine trong cuộc đối đầu quân sự với Nga.
Trong bối cảnh đó, nhiều người đã lựa chọn một cách tiếp cận mới.
Cố gắng thân thiện với đội ngũ tranh cử của ông Trump.
Cụ thể, để đạt được mục đích đó, đảng cầm quyền tại Litva.
Nước ủng hộ nhiệt thành cho Ukraine.
Và tháng 3 năm 2024 đã tổ chức các cuộc họp.
Giữa một bên là các chính trị gia Ukraine và Baltic muốn tăng chi tiêu quân sự.
Để đối phó với Nga, và một bên là các nhóm quan chức trong chính quyền Tổng thống Trump trước đây.
Cùng dự các cuộc họp này là các thành viên của các nhóm thân ông Trump như.
Heritage Foundation, một nhóm bảo thủ có ảnh hưởng nhưng hoài nghi việc giúp đỡ Ukraine.
Đứng đầu những người Ukraine tham gia các sự kiện này là Oleksandr Merezhko.
Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Ukraine.
Đồng thời cũng là đồng minh của Tổng thống Ukraine Zelensky.
Cho biết, việc tiếp cận đội ngũ tranh cử của ông Trump đơn giản là sự công nhận tình thế nguy hiểm của Ukraine.
Trước tình hình chính trị Mỹ có nhiều biến động.
Ông Trump chưa nói rõ chi tiết về kế hoạch của mình đối với Ukraine nếu ông tái đắc cử.
Nhưng nhiều người ủng hộ ông phản đối cực lực việc trợ giúp Ukraine trong cuộc xung đột quân sự với Nga.
Theo ông Merezhko và những người tham gia khác.
Nỗ lực tiếp cận này tập trung thảo luận về ý nghĩa của chính quyền Trump thứ hai đối với tương lai Ukraine và NATO.
Kể từ khi ông Trump chiến thắng trong bầu cử sơ bộ tại Iowa vào tháng 1.
Năm 2024, nhiều chính trị gia châu Âu đã phải vật lộn để làm quen được với thực tế.
Là ông Trump có thể đắc cử thêm một nhiệm kỳ tổng thống Mỹ nữa.
Alicia Kearns, nghị sĩ bảo thủ trong Nghị viện Anh.
Chủ tịch Ủy ban đối ngoại của cơ quan này đánh giá rằng.
Cử tri Mỹ hoàn toàn có thể bầu lại ông Trump, người mà bà rất không ưa.
Tuy nhiên, bà Kearns cũng đã cố gắng thích ứng với thực tế đó và tìm cách tiếp cận quỹ Heritage Foundation.
Gia nhập một nhóm các nghị sĩ châu Âu đi thăm các văn phòng của tổ chức này tại Washington.
Trong năm nay, năm 2024.
Đầu tháng 4 này, Ngoại trưởng Anh Cameron cũng đã đích thân gặp ông Trump.
Và vào ngày 17 tháng 4, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda, người ủng hộ mạnh mẽ cho Ukraine.
Đã gặp cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump tại New York để thảo luận về NATO.
Và chiến dịch quân sự của Nga tại Ukraine.
Trái lại, mối quan hệ giữa ông Trump và Tổng thống Ukraine Zelensky đã bị phủ bóng.
Bởi các cáo buộc cho rằng ông Trump đã sử dụng viện trợ quân sự Mỹ.
Làm công cụ gây sức ép buộc Ukraine phải điều tra ông Biden.
Và người con trai Hunter. Ông Donald Tusk, thủ tướng theo đường lối trung dung của Ba Lan.
Từng bày tỏ sự phẫn nộ hồi tháng 2 khi những đảng viên Cộng hòa thân ông Trump.
Trong Quốc hội Mỹ chặn một gói viện trợ trị giá 60 tỷ đô la Mỹ dành cho Ukraine.

trả lại mối quan hệ giữa ông trump và tổng thống ukraine zelenskyy đã bị phủ bóng bởi các cáo buộc